Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá một điểm đá gà ăn tiền, bắt quả tang 32 đối tượng tham gia và thu giữ trên 90 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình và từ tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng 12 giờ trưa ngày 12 tháng 2.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang 32 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu đất chống sau nhà một người dân thuộc ấp Châu Thành, xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ tăng vật gồm 6 con gà đá, 24 điện thoại di động, số tiền khoảng 93 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.